Cứ đến chiều Chủ nhật hàng tuần, những bệnh nhân nghèo đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Và Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh Quảng Bình lại được trao tận tay những bát cháo nóng hổi, đủ dưỡng chất.
Từ nồi cháo tình thương do nhóm thiện nguyện câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau thực hiện.
Việc làm tình nghĩa này đã góp phần làm ấm lòng người bệnh nghèo nơi đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là buổi phát cháo miễn phí cho bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Của câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau tại Quảng Bình.
Hơn 2 năm qua, những bệnh nhân nghèo điều trị tại đây luôn nhận được những bát cháo miễn phí ấm lòng như thế này.
Một bát cháo cho đi là nhiều niềm vui nhận lại.
Đó không đơn giản chỉ là bữa ăn mà còn chứa đựng tình thương, sự chia sẻ giúp những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Dì cảm nhận là cháo rất thơm và ngon, nên là dễ ăn, cho nên là dì xin về cho bệnh nhân ăn.
Thì dì cũng xin cảm ơn câu lạc bộ.

Giúp nhau trong hoàn cảnh các mẹ các em bị đau ốm.
Xuất phát từ tấm lòng muốn được chia sẻ với những khó khăn mà các bệnh nhân nghèo gặp phải.
Các thành viên câu lạc bộ đã tìm đến với nhau và cùng chung tay nấu những nồi cháo tình thương.
Để duy trì nồi cháo cũng như giúp đỡ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, hoạn nạn.
Các thành viên trong câu lạc bộ đã tích cực vận động các tổ chức cá nhân, nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Trong 2 năm, câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau đã vận động được gần 4 tỷ đồng.
Trong 2 năm qua là hoạt động rất là đa dạng.
Tức là ngoài cái nồi cháo này rồi của hai bệnh viện là bệnh viện Việt Nam Cuba, bệnh viện Y học cổ truyền.
Thì là câu lạc bộ còn làm những việc như sau.
Một là cắt tóc miễn phí cho bệnh nhân nghèo, bệnh viện y học cổ truyền và trung tâm bảo trợ xã hội Quảng Bình.
Được 80 trường hợp.
Ngoài ra là còn là tổ chức trung thu cho trung tâm khuyết tật, cho trung tâm bảo trợ xã hội Quảng Bình.
Rồi là cho là rồi là kêu gọi ủng hộ cho những là cái người có hoàn cảnh.
Hoạn nạn, ví như tai nạn, bệnh hiểm nghèo.
Câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau đã thực hiện tốt cái chương trình nồi cháo tình thương với giá trị trên 500 triệu đồng.
Ngoài ra là câu lạc bộ đã hướng hoạt động ngoài nồi cháo.
Còn hỗ trợ các cái bệnh nhân hiểm nghèo khác.
Rồi các cái người dân ở vùng lũ, vùng sâu, vùng xa với giá trị cũng vài tỷ đồng nữa.
Thì phải nói rằng là cái câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau hoạt động rất tốt, có hiệu quả.
Và là cái địa chỉ đáng tin cậy.
Bệnh nhân tại hai bệnh viện là bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Và Bệnh viện Y học cổ truyền là nơi mà câu lạc bộ là cung cấp cháo cho bệnh nhân nghèo.
Những đổi trá tình thương cùng tấm lòng thiện tâm của những thành viên trong câu lạc bộ Hãy Tìm Nhau.
Thực sự đã tiếp thêm niềm tin, nghị lực cho những bệnh nhân nghèo tại Quảng Bình để vượt qua bệnh tật.